các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 1,1 tỷ đồng các đối tượng sử dụng để đánh bạc và nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc.
Bước đầu Tùng và Liên thừa nhận đã tổ chức sòng bạc này cho các con bạc tới chơi và thu tiền sâu 2 triệu đồng một giờ đối với lắc tài xỉu, thu 5% tổng số tiền con bạc thắng đá gà.
Được biết mỗi ngày có khoảng 50 đến 60 người thường xuyên tới đây để đánh bạc.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Cần Thơ cũng vừa phát hiện và bắt giữ 10 đối tượng.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc ăn tiền.
Cụ thể, qua kiểm tra quán nhậu Hải Hưng, đường Lê Hồng Phong, phường Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ do vợ chồng Phạm Tấn Hưng và Châu Thị Bích Ly làm chủ.
Các trinh sát phát hiện nhóm 10 người đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức binh sập sám.
Tổ công tác đã thu giữ 10 bộ bài tây, 165 triệu đồng tiền Việt Nam, 100 đô la Mỹ, một máy tính tiền, một cuốn sổ và 7 xe mô tô.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ các tăng vật có liên quan và mời các đối tượng về trụ sở làm việc.
Thuê xe ô tô và cầm cố để lấy tiền trả nợ, bị cáo Đinh Văn Cường, trú tại phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2017 đến ngày bị phát giác, Cường đã nhờ người làm giả một số giấy tờ xe mà Cường thuê được để mang cầm cố với số tiền từ 300 triệu đồng đến 500 triệu đồng.
Tổng cộng, Cường đã thuê được 9 chiếc xe ô tô các loại và mang đi cầm cố được hơn 2 tỷ đồng. Toàn bộ số tiền có được, Cường dùng để chi trả do nợ nần và tiêu xài cá nhân.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Đinh Văn Cường 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia, có 4 công dân Việt Nam là hành khách trong vụ máy bay của hãng hàng không Papua New Guinea Air Niugini trượt khỏi đường băng khi đang hạ cánh tại Micronesia hôm 28 tháng
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao đang phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia, Philippines và các cơ quan chức năng trong và ngoài nước để hỗ trợ và hoàn thành các thủ tục cần thiết, sớm đưa 4 công dân Việt Nam trở về nước. May mga Filipino dyan, no? May mga Filipino. See?
Được biết, chiếc Boeing 737-800 của hãng hàng không quốc gia Papua New Guinea.
Gặp sự cố trong lúc hạ cánh và lao thẳng xuống biển khi đang chở 47 hành khách.
Rất may là toàn bộ hành khách đã được giải cứu an toàn. Giới chức cũng đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.